Còn tại tỉnh Nam Định, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Nam Định vừa bắt giữ đối tượng Đỗ Mạnh Cường.
Sinh năm 1983, trú tại huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định, bị khởi tố tội danh giết người khi đang lẩn trốn tại xã Cẩm Thành, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Theo đó, vào ngày 11 tháng 2 năm 2015, anh Trần Văn Sùng, chú phường Trường Thi, thành phố Nam Định.
Mang 5 triệu đồng đến nhà Cường để chuộc chiếc xe máy mà anh Sùng đã cầm cố khi chơi đánh bài tại nhà Cường.
Tại đây hai bên xảy ra mâu thuẫn, Đỗ Mạnh Cường đã dùng súng bắn vào người anh Sùng, làm anh Sùng chết trên đường đi cấp cứu.
Còn Cường đã bỏ trốn khỏi địa phương ngay sau đó. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra, hoàn thiện hồ sơ xử lý đối tượng trước pháp luật.